Tra Liên bang Nga đã khởi tố vụ án hình sự về việc vi phạm các quy định an toàn giao thông và hoạt động vận tải hàng không sau vụ việc. Ngày 24 tháng 8, Quốc hội Anh đã công bố một báo cáo cho biết Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã không kê khai chính xác cổ phần của vợ mình trong một công ty chăm sóc trẻ em được hưởng lợi từ sự hỗ trợ của chính phủ.
Tuy nhiên, báo cáo kết luận sai phạm này là vô tình.
Lưu ý rằng ông Sunak đã nhầm lẫn giữa khái niệm đăng ký với khái niệm tuyên bố lợi ích.
Ủy viên Quốc hội về tiêu chuẩn Daniel Greenberg, người chủ trì xây dựng báo cáo trên, tuyên bố quyết định kết thúc cuộc điều tra bằng thủ tục cải chính.
Như vậy, cuộc điều tra từ tháng 4 năm nay do Quốc hội Anh tiến hành đối với Thủ tướng Sunak về khả năng vi phạm các quy tắc minh bạch liên quan số cổ phần mà vợ ông, bà Akshata Murty sở hữu trong một công ty chăm sóc trẻ em đã chính thức kết thúc.
Trong một thư ngỏ gửi ủy viên Greenberg, Thủ tướng Sunak bày tỏ hài lòng về việc vấn đề này giờ đây sẽ được kết thúc bằng cách cải chính.
Chính phủ Nhật Bản đã yêu cầu Trung Quốc lập tức gỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu hải sản từ nước này.
Thông báo được đưa ra sau khi Tổng cục Hải quan Trung Quốc công bố lệnh cấm nhập tất cả các loại hải sản từ nước láng giềng liên quan đến việc Tokyo bắt đầu xả nước thải nhiễm xạ từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra Thái Bình Dương.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio nêu rõ, nước này đã gửi yêu cầu dỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu thông qua các kênh ngoại giao của Trung Quốc.
Trước đó cùng ngày, giới chức hải quan Trung Quốc thông báo ngừng nhập khẩu tất cả hải sản có nguồn gốc từ Nhật Bản.
Phía Bắc Kinh nêu rõ sẽ theo dõi sát tình hình xả nước thải của Nhật Bản và điều chỉnh các biện pháp quản lý liên quan.
Về hoạt động xả nước thải từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra Thái Bình Dương, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho hay.
Nồng độ tritium trong nước đã qua xử lý của Nhật Bản thấp hơn nhiều so với giới hạn cho phép.
Cụ thể là hơn 40 lần so với tiêu chuẩn của Nhật Bản và khoảng 7 lần so với tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Thưa quý vị, Ấn Độ đã chia sẻ hình ảnh trực tiếp đầu tiên về mặt trăng.
Bức ảnh cho thấy một phần bãi đáp của Chandrayaan 3 và một cái chân cùng cái bóng của thiết bị này. Có thể thấy Chandrayaan 3 đã chọn đáp xuống một khu vực tương đối bằng phẳng trên bề mặt mặt trăng.
Tổ chức Nghiên cứu Vũ trụ Ấn Độ ISRO cho biết hệ thống liên lạc giữa tàu đổ bộ Vikram và cơ sở kiểm soát sứ mệnh hiện đại.
Mosque ở thủ phủ Bengaluru của bang Karnataka đã được thiết lập.
Tàu đổ bộ Vikram cũng chia sẻ những hình ảnh mặt trăng được chụp trong quá trình hạ cánh.
Ấn Độ đã viết nên lịch sử.
Sau khi trở thành quốc gia.
Đầu tiên đặt chân lên cực nam của mặt trăng.
Xe tự hành Russian đã được triển khai ở cực Nam và sẽ được các nhà khoa học ISRO sử dụng để thực hiện các thí nghiệm trong 14 ngày tới.
Nhằm khám phá thành phần của đất và đá trên mặt trăng.
Cực Nam được cho là có trữ lượng băng và khoáng sản.
Ngày 24 tháng 8, Cục Hàng không Liên bang FAA của Mỹ cho biết đã đạt mục tiêu tuyển dụng được 1.500 nhân viên kiểm soát không lưu trong năm 2000.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh.
Tình trạng thiếu nhân viên bộ phận này đang làm ảnh hưởng đến ngành hàng không của Mỹ, đặc biệt sau những sự cố gây quan ngại về an toàn hàng không.
Hồi tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải Mỹ cho biết, bộ này đang huy động 117 triệu đô la Mỹ để tuyển dụng thêm 1.800 nhân viên kiểm soát không lưu vào năm 2024.
Ngoài số 1.500 nhân viên được tuyển dụng cho đến ngày 30 tháng 9.
Hồi đầu năm nay, hơn 12.000 người đã nộp đơn cho vị trí này.
Cục trên đã và đang kiểm tra các khóa đào tạo và huấn luyện.
Ở nhiều cấp độ cho khoảng 2.600 nhân viên kiểm soát không lưu.
Hiện cục có 10.700 nhân viên kiểm soát không lưu được cấp chứng chỉ, tăng nhẹ so với con số 10.578 nhân viên của năm ngoái.
Tuy nhiên, con số này giảm 10% so với năm 2021.
Cục Hàng không Liên bang cũng đang tổ chức các cuộc họp về an toàn đường băng tại 90 sân bay.
Hoạt động này nhằm giảm thiểu nguy cơ xảy ra những sự cố có nguy cơ uy hiếp an toàn hàng không nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Theo một quan chức hàng đầu của WHO, biến thể COVID-19 đột biến cao có tên BA.2.86 hiện đã được phát hiện ở Thụy Sĩ và Nam Phi, Israel, Đan Mạch, Mỹ và Anh.
Chủng mới của biến thể Omicron này mang hơn 35 đột biến gen ở các phần quan trọng của virus so với XBB.1.5, biến thể chiếm ưu thế trong hầu hết năm 2023.
Biến thể chủng BA.2.86 được phát hiện lần đầu tiên ở Đan Mạch vào ngày 24 tháng 7 sau khi lây nhiễm cho một.
Bệnh nhân có nguy cơ bị bệnh nặng và được giải trình tự gen.
Kể từ đó, BA.2.86 đã được phát hiện ở những bệnh nhân có triệu chứng khác trong quá trình kiểm tra y tế theo quy định ở sân bay và trong các mẫu nước thải ở một số quốc gia. Real-world data, the New England Journal of Medicine study confirms Public Health England's earlier findings about the efficacy of Pfizer and AstraZeneca's vaccine.
Hàng chục nhà khoa học trên thế giới cho biết, mặc dù việc theo dõi BA.2.86 là quan trọng, nhưng biến thể này khó có thể gây ra một làn sóng bệnh nặng và tử vong do hệ thống phòng vệ miễn dịch được xây dựng trên toàn thế giới từ việc tiêm chủng và lần nhiễm COVID-19 trước đó.
Các chuyên gia cho biết nguy cơ tiềm ẩn từ BA.2.86 phải được xem xét một cách nghiêm túc và việc giám sát phải được tiếp tục thực hiện.
Thưa quý vị, chỉ vài tháng sau khi khởi nghiệp bán hàng phát trực tiếp livestream hồi tháng 1, Zhang Jinyu, 28 tuổi, cựu người mẫu vlogger, thạc sĩ quản lý thời trang, đã lập kỷ lục hàng trăm giờ phát sóng khi hợp tác với các thương hiệu thời trang nổi tiếng như YSL.
Trong bối cảnh thương mại điện tử và các ứng dụng video đang là xu hướng tại quốc gia tỷ dân Trung Quốc.
Những người làm công việc bán hàng trực tuyến livestreamer như chị Zhang Jinyu coi đây là cơ hội hấp dẫn trong giai đoạn kinh tế nhiều thách thức và thị trường việc làm thắt chặt hiện nay.
Và nội dung này sẽ được đề cập rõ hơn trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Từng là một người mẫu và có bằng thạc sĩ về ngành thời trang, nhưng từ vài tháng nay, chị Jang Jinu đã bắt đầu làm việc toàn thời gian với tư cách là một người livestream bán hàng chuyên nghiệp.
Mỗi ngày chị sẽ phải lên sóng trực tuyến ít nhất 6 giờ đồng hồ, chưa kể thời gian trang điểm, làm tóc và những thảo luận với đội ngũ làm việc.
Chỉ trong thời gian ngắn làm việc, chị Zhang đã có tổng cộng hàng trăm giờ livestream và được làm việc với nhiều thương hiệu cao cấp.
Tôi thích được đứng và biểu cảm trước ống kính máy quay mỗi ngày.
Lượng người xem từ mỗi buổi livestream cũng như số lượng bình luận tương tác cũng giúp tôi rất nhiều để cải thiện kỹ năng của bản thân.
Tôi ưa thích những yếu tố này.
Nên tôi đã lựa chọn công việc của một streamer.
Zhang chỉ là một trong hàng triệu người dẫn livestream bán hàng trên khắp Trung Quốc.
Những người hàng ngày làm việc với đủ mọi loại sản phẩm khác nhau, từ đồ gia dụng, đồ điện tử cho tới những mặt hàng xa xỉ.
Các công ty quản lý streamer cũng không ngừng tìm kiếm và tuyển mộ những tài năng mới để đáp ứng nhu cầu kinh doanh với những mặt hàng khác nhau.
Chẳng hạn, chị Giang sẽ tập trung vào mảng kinh doanh mỹ phẩm cao cấp.
Để đảm bảo hình ảnh của các thương hiệu quốc tế đang hợp tác, chúng tôi không chạy khuyến mại mà luôn thúc đẩy việc bán hàng đúng giá gốc.
Do đó, chúng tôi cần lựa chọn người livestream ở các phân khúc khác nhau để phù hợp với thương hiệu và phân khúc giá cả.
Giới trẻ được xem là một trong những nhóm đối tượng gặp nhiều thách thức nhất với các khó khăn kinh tế Trung Quốc hiện nay.
Tính tới tháng 6, tỷ lệ thất nghiệp ở nhóm thanh niên tại nước này đã lên tới 21.
Do đó, nghề bán hàng qua livestream đang nổi lên như một cơ hội hữu ích.
Số liệu gần đây nhất cho thấy Trung Quốc hiện đã có hơn 1,2 triệu người dẫn livestream.
Tuy nhiên, kinh tế khó khăn đã khiến người tiêu dùng thắt chặt hầu bao và do đó các streamer cũng cần nâng cao năng lực của mình nhằm tìm tới khách hàng một cách hiệu quả.
Tỷ lệ gia nhập ngành bán hàng livestream là rất thấp.
Dù tôi có thể nhấc điện thoại lên và phát trực tiếp một cách dễ dàng, song thế nào để nổi bật mới khó.
Ngành này có tính cạnh tranh cao, nhưng nếu cố gắng kiên trì, bạn có thể ngày càng tốt hơn.
Có nổi bật hay không chỉ là vấn đề về trí tuệ và năng lực của mình.
Việc tạo dựng niềm tin với khách hàng chỉ qua màn hình điện thoại là không dễ dàng.
Chúng tôi cần phải giao tiếp tốt với người xem, củng cố quan hệ với những người theo dõi thường xuyên.
Chỉ khi đó, chúng tôi mới có thể đủ khả năng để khuyến khích khách hàng chốt đơn nhanh chóng.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Hoạt động bán hàng qua livestream đã tạo ra doanh thu lên tới 480 tỷ đô la Mỹ tại Trung Quốc.
Và được dự báo có thể tăng 30% trong năm nay, bất chấp tình hình kinh tế biến động.
Với một thị trường béo bở như vậy, công việc livestream bán hàng cũng được dự báo.
Sẽ ngày càng cạnh tranh khốc liệt hơn trong thời gian tới.